Quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sau khi xảy ra vụ việc máy bay Vietnam Airlines bị dọa bắn khi bay qua vịnh Tokyo.
Cục Phòng chống khủng bố và Cục An ninh Nội địa Bộ Công an đã triển khai phối hợp với phía Nhật Bản để điều tra vụ việc.
Liên quan đến vụ máy bay Vietnam Airlines bị dọa bắn khi bay từ Tokyo, Nhật Bản về Hà Nội.
Ông Đinh Việt Sơn, Phó Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam cho biết, sau khi xảy ra việc.
Cục Phòng chống khủng bố và Cục An ninh Nội địa Bộ Công an đã triển khai phối hợp với Nhật Bản để điều tra vụ việc.
Theo đó, trong chiều ngày 5 tháng 1, sau khi nhận thông tin vụ việc, hai cơ quan trên đã làm việc với Cục Hàng không Việt Nam.
Trong ngày 6 tháng 1, cơ quan công an Việt Nam liên hệ với đầu mối phía cảnh sát Nhật Bản để điều tra, xác định nghi phạm.
Trước đó, như báo chí đã thông tin.
Chuyến bay VN 5311 sử dụng máy bay B787 868 từ Narita, Nhật Bản về Hà Nội, khởi hành lúc 10 giờ 30 phút ngày 5 tháng 1 giờ địa phương, với 15 thành viên tổ bay cùng 47 hành khách.
Đây là chuyến bay thương mại đầu tiên từ Nhật Bản về Việt Nam của Vietnam Airlines kể từ khi hai nước khôi phục đường bay thường lệ.
Khoảng 11 giờ 10 phút giờ địa phương, chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản nhận được một cuộc điện thoại từ một đối tượng giọng nam.
Tự xưng là người Mỹ, nói tiếng Nhật với nội dung trao đổi.
Chuyến bay VN5311 tốt nhất là quay lại Narita, nếu không sẽ bị bắn hạ khi bay qua vịnh Tokyo.
Tôi đang chuẩn bị bắn VN 5311 khi bay qua vịnh Tokyo. Tốt nhất nên quay lại.
Thời điểm này, chuyến bay VN 5311 đã bay được khoảng 40 phút và chuẩn bị bay qua vịnh Tokyo.
Ngay sau khi nhận được cuộc điện thoại đe dọa nêu trên, chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản đã báo cáo.
Nhanh vụ việc về Tổng công ty Hàng không Việt Nam. Tổng công ty đã báo cáo vụ việc cho nhà chức trách Nhật Bản.
Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan chức năng của Bộ Công an. Đồng thời, triệu tập cuộc họp Ủy ban khẩn nguy.
và Tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của Tổng Công ty Hàng không Việt Nam.
Sau khi được sự đồng ý của Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia.
Và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo Vietnam Airlines xin phép nhà chức trách hàng không Nhật Bản.
Chuyển hướng máy bay hạ cánh xuống sân bay Fukuoka, Nhật Bản. Khoảng 13.
Giờ 02 phút giờ địa phương, chuyến bay VN 5311 đã hạ cánh an toàn xuống sân bay Fukuoka, Nhật Bản.
Nhà chức trách và cảnh sát sân bay Fukuoka đã lên máy bay kiểm tra, phỏng vấn tổ bay và hành khách.
Nhưng không áp dụng các biện pháp an ninh và cho phép máy bay được đỗ tại sân bay Fukuoka trong khoảng 2 giờ đồng hồ.
Để xem xét, đánh giá thông tin cũng như sự an toàn của chuyến bay.
Khoảng 14 giờ 30 phút giờ địa phương, sau khi xác định chuyến bay an toàn, không có dấu hiệu bất thường.
Nhà chức trách và cảnh sát sân bay Fukuoka đã thông báo cho phép chuyến bay VN5311 khởi hành về Hà Nội.
Chuyến bay VN 5311 khởi hành lúc 15 giờ 48 phút giờ địa phương từ sân bay Fukuoka, tiếp tục hành trình về Hà Nội.
Vào lúc 18 h 12 phút giờ Việt Nam ngày 5 tháng 1, chuyến bay VN5311 đã hạ cánh an toàn xuống cảng hàng không quốc tế.
Theo nhà chức trách hàng không, đây là một tình huống chuyến bay bị đe dọa an ninh.
Các tình huống đe dọa an ninh hàng không đều được lường trước, nằm trong phương án được xây dựng từ các kịch bản khác nhau.
Khi có bất kỳ sự cố nào xảy ra đều có phương án xử lý.
Vietnam Airlines kịp thời triển khai quy trình ứng phó khẩn nguy an ninh để xử lý vụ việc theo đúng quy định, đảm bảo an toàn cho chuyến bay.
Được biết, theo quy trình, thông tin chuyến bay bị đe dọa không được thông báo cho hành khách nhằm tránh tâm lý bất an, lo sợ.
Việc các hãng hàng không bị đe dọa có bom trên chuyến bay, dọa sẽ bị bắn không phải là chuyện hiếm xảy ra với hàng không thế giới.
Tuy nhiên, đến nay, các hãng hàng không Việt Nam chưa xảy ra tình huống bị đe dọa khủng bố hay bắn hạ, mới chỉ xuất hiện những tình huống liên quan đến đe dọa có bom trong hành lý.
Dọa máy bay không phải chuyện đùa.
Trước vụ máy bay Vietnam Airlines bị dọa bắn khi qua vịnh Tokyo, thế giới cũng xảy ra một số vụ việc máy bay bị đe dọa và buộc phải quay đầu.
Những kẻ gây chuyện đã phải trả giá vì hành vi đó.
Trên thực tế, đã có những chuyến bay thương mại buộc phải quay đầu vì sự an toàn của mọi người.
Tháng 10 năm 2021, chuyến bay mang số hiệu MS-729 của hãng Egypt Air đang trên đường tới Nga phải quay lại Cairo sau khi cất cánh được 22 phút chỉ vì một lá thư đe dọa giả.
Trước sự việc này, ông Đinh Việt Thắng, Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam cho biết thêm.
Việc ứng phó với tình huống đe dọa an ninh hàng không như vụ máy bay Vietnam Airlines bị dọa bắn đều được lường trước và xây dựng kịch bản ứng phó.
Do vậy, khi Vietnam Airlines nhận được điện thoại đe dọa, thông tin được hãng báo ngay với cơ quan liên quan của Việt Nam và Nhật Bản.
Đồng thời, hãng triệu tập cuộc họp của Ủy ban khẩn nguy và tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của hãng.

Tiếp nhận thông tin, Cục Hàng không báo cáo ngay Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia, để có hướng xử lý kịp thời theo các phương án đã xây dựng từ trước đó.
Do vậy, quy trình xử lý vụ việc rất nhanh.
Khi được sự đồng ý của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, Cục Hàng không đã chỉ đạo Vietnam Airlines xin phép nhà chức trách hàng không Nhật Bản.
Chuyển hướng máy bay hạ cánh xuống sân bay Fukuoka, Nhật Bản.
Ông Thắng cho biết thêm, khi xử lý tình huống trên, thông tin chuyến bay VN5311 bị đe dọa bắn chỉ được thông báo cho phi công khi yêu cầu quay trở lại hạ cánh xuống sân bay Fukuoka.
Còn với các hành khách trên chuyến bay, tổ chỉ thông báo là chuyến bay cần quay lại hạ cánh xuống sân bay Fukuoka để kiểm tra kỹ thuật.
Thông tin chuyến bay bị đe dọa không được thông báo cho hành khách nhằm tránh tâm lý bất an, lo sợ đối với hành khách.
Việc thông báo như thế nào cũng có trong quy trình, ông Thắng cho biết.
Theo Cục trưởng Đinh Việt Thắng, việc các hãng hàng không bị đe dọa có bom trên chuyến bay, dọa sẽ bị bắn không phải là chuyện hiếm xảy ra với hàng không thế giới.
Thậm chí trên chuyến bay kéo dài có những hành khách ngồi lâu bức xúc hoặc hành khách say rượu cũng quậy phá, đe dọa với tiếp viên là có bom trên chuyến bay.
Các thông tin đe dọa trên đều được báo cáo để cơ quan liên quan đánh giá, ra quyết định xử lý phù hợp nhằm đảm bảo an toàn cao nhất cho mỗi chuyến bay.
Vì sao phải quay đầu?
Có nhiều lý do khiến các chuyến bay phải quay đầu.
Đó có thể vì trục trặc kỹ thuật của máy bay, những vấn đề phát sinh trong lúc bay do con người hay các yếu tố khác như có hành khách gây rối, nhà vệ sinh bị hỏng.
Và nghiêm trọng hơn là do đe dọa đánh bom hoặc bắn máy bay đến từ người trên chuyến bay hay trên mặt đất.
Những thông tin đe dọa sự an toàn của hành khách thường khiến phi công phải quay đầu.
Khi máy bay đã trở lại sân bay an toàn, lực lượng an ninh sẽ lên máy bay để giải quyết nguy cơ.
Có trường hợp đã phải điều động máy bay quân sự để hộ tống chuyến bay.
Tháng 5 năm 2017, một chuyến bay chở hơn 330 người của hãng Malaysia Airlines phải quay lại sân bay Melbourne, Úc.
Sau khi một hành khách người Sri Lanka tên là Manoj Mark, 25 tuổi, cố xông vào buồng lái.
Người này tuyên bố có bom và đe dọa cho nổ tung máy bay.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Malaysia lúc đó, ông Abdulaziz Kawapki, cho biết hành khách này dường như đã say rượu.
Anh ta bị phi hành đoàn khống chế và sau đó bị lực lượng an ninh.

tháng bốn năm hai nghìn mười tám chuyến bay chở hơn một trăm bảy mươi hành khách của hãng hàng không scots singapore buộc phải quay đầu khi đang trên đường tới thái lan sau khi một hành khách nói mang bom trong túi
Gây chuyện đều phải trả giá đắt.
Báo Los Angeles Times bình luận, không có chỗ cho những trò đùa ở sân bay hay trên máy bay.
Việc ai đó đưa ra thông tin không đúng cho nhân viên các hãng hàng không.
Đe dọa bằng lời nói hay chỉ là đùa cợt đều có thể khiến họ gặp rắc rối nghiêm trọng.
Từ việc bị trục xuất khỏi chuyến bay, bị cấm bay trong một thời gian cho tới bị bỏ tù.
Xin nhắc lại một lần nữa, việc dọa máy bay không phải chuyện đùa.
Rất có thể án tù vào còng số 8 sẽ theo bạn đến cuối đời.
Niềm vui giễu cợt trên mạng sống của người khác sẽ khiến chính bạn phải trả giá.
Và với sự vào cuộc quyết liệt từ phía Cục Phòng chống khủng bố và lực lượng công an.
Sự thật sớm muộn cũng sẽ được sáng tỏ.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.